Vĩ. Nhà báo, nhà văn Phong Điệp, xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình. Thưa quý vị và các bạn, ở nước ta từ xa xưa, rượu đã trở thành văn hóa truyền thống.
Mặc dù vẫn có những mặt trái, nhưng có thể khẳng định văn hóa rượu của người Việt có những nét độc đáo riêng với sự phong phú đa dạng và mang đặc tính vùng miền.
Văn hóa rượu còn được thể hiện sinh động qua những phong cách uống, qua các loại rượu khác nhau gắn với các tộc người, các địa danh.
Có thể nói văn hóa rượu đã trở thành một phần trong hệ thống cấu thành những giá trị văn hóa truyền thống của người Việt.
Từ xa xưa, cổ nhân lấy việc uống rượu cho khuây khỏa tâm hồn, để kết tình bằng hữu hoặc để đàm đạo về nhân tình thế thái.
Uống mà không uống say, uống mà là thưởng thức. Đó là nét đẹp tao nhã của các bậc văn nhân anh tài thời xưa.
Dư địa chí của Nguyễn Trãi có viết về phong vật đất Thăng Long, nổi tiếng rượu sen và rượu.
Cúc. Phạm Đình Hổ trong Vũ Trung Tùy Bút cũng có ghi hai danh từ này và cách uống của người Thăng Long.
Khi nào có khách cần thiết rượu thì chỉ dùng cái chén nhỏ bằng đầu ngón tay và chỉ uống vài chén rồi thôi ngay.
Nếu mời uống quá chén thì ai cũng chê là say đắm.
Chính vì vai trò và ý nghĩa như vậy, người xưa từng viết.
Tử Nguyệt Phong Hoa vị phẩm.
Rượu, trăng, gió, hoa là những thứ không bút nào tả xiết.
Trong đó, rượu được xếp vị trí đầu tiên.
Rượu đôi khi trở thành nguồn cảm hứng vô tận cho thi nhân, khơi nguồn cho những trang thơ bất hủ.
Thi hứng thường được bắt nguồn từ tử hứng.
Trong các cuộc vui có uống rượu, người xưa thường đọc thơ, bình thơ, nên có câu thành ngữ.
Bầu rượu túi thơ là như vậy.
Mặc dù vẫn có những mặt trái, nhưng có thể khẳng định văn hóa rượu đã trở thành một phần trong hệ thống cấu thành những giá trị văn hóa truyền thống của người Việt.
Trước hết xin được nghe ý kiến của nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hùng Vĩ.
Trong cái truyền thống văn hóa rượu của chúng ta đấy thì nó cũng có những điều tốt.
Nếu nhìn rộng ra ở các quốc gia khác trên thế giới.
Thì mỗi quốc gia cũng đều có những cái câu chuyện riêng của họ.
Thậm chí có những cái huyền thoại về rượu.
Và họ cũng có những cái văn hóa rượu.
Mang đặc trưng phong cách vùng miền và quốc gia của mình.
Tuy nhiên, trong bối cảnh của đời sống hiện đại.
Thì rượu và bây giờ là bia nữa.
Nó đã thay đổi.
Đã có những tác động khác với những hệ lụy khác.
Và tiếp theo chương trình.
Mời hai vị khách mời cùng nhìn lại những hình ảnh sau đây.
Ngày nay, người ta quan niệm.
Đã uống là phải say.
Coi khả năng uống rượu bia.
Là chìa khóa, thước đo.
Trong nhiều mối giao tiếp.
Những bợm rượu có muôn vàn lý do để uống.
Và ép nhau uống.
Bên cạnh đó, tình trạng bàn công việc.
Hợp tác làm ăn trên bàn nhậu.
Cũng trở thành thói quen khó sửa.
Mấy ngày qua, thông tin về công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên khai thác.
Và chế biến đá An Giang.
Tổ chức hội thi.
Tửu Vương Chi Bảo.
Uống rượu giỏi.
Làm dư luận vô cùng sốc.
Trong hội thi có sự góp mặt của nhiều quan khách.
Là lãnh đạo các huyện xã lân cận.
Nhà nước đã cấm tất cả các phương tiện.
Truyền thông quảng cáo rượu.
Gần đây Quốc hội và Chính phủ.
Đang rốt ráo tìm giải pháp hạn chế uống rượu bia.
Vậy mà một doanh nghiệp nhà nước.
Lại tổ chức hội thi uống rượu.
Rất rầm rộ.
Và đầy hứng khởi như vậy.
Theo thống kê của tổ chức.
WHO.
Tỷ lệ nam giới sử dụng rượu bia ở Việt Nam.
Đã lên đến 70.
Là mức cao nhất thế giới.
Trong khi chất lượng đời sống và kinh tế.
Vẫn còn ở top thấp.
Rượu bia gây ra những hậu quả đáng sợ.
sáu mươi vụ tai nạn giao thông
Xảy ra do rượu bia.
Hơn 30% các vụ bạo lực gia đình.
Và gây mất an toàn trật tự xã hội có nguyên nhân từ bia rượu. Hơn 200 loại.
Với hàng triệu nạn nhân trực tiếp và gián tiếp tử vong hàng năm do bia rượu.
Hết xin được nghe ý kiến của nhà báo, nhà.
với hàng triệu nạn nhân trực tiếp
và gián tiếp tử vong hàng năm
Rượu chắt vào trong những cái quả bầu rất là nhỏ thôi. Chén mắt trâu đấy. Vâng, đúng ạ.
Thế còn ngày nay thì sao ạ?
Chúng ta thấy là những cái ly rượu nó cứ to dần lên.
Những cái chai rượu nó cũng to dần lên.
Và sau mỗi cái cuộc nhậu.
Thì rất nhiều những chén, những chai ngổn ngang.
Và cái người uống rượu.
Thì mất hết cái khả năng kiểm soát hành vi của mình.
Thế thì cái đấy là cái việc mà lạm dụng rượu.
Đến cái mức mà quá mức.
Được cho phép.
Và nó dẫn đến những cái hệ lụy rất là.
Tiêu cực cho xã hội.
Cũng không thể phủ nhận được một điều là xã hội nó phát triển.
Thì cái sản xuất bia rượu nó hiện đại hơn.
Nó nhiều hơn.
Chí nhiều khủng khiếp.
Như nhà văn Phong Điệp đã nói.
Tức là những thùng rượu, những chai rượu.
Ngày càng sang trọng lên rồi to lên.
Và người uống rượu cũng cứ to dần lên.
Và tất cả cái đó họ không kiểm soát được.
Cái điều quan trọng nhất là không kiểm soát được.
Và dẫn tới rất nhiều cái hệ lụy.
Và điều này thì có lẽ chúng ta cũng không cần phải nói nhiều.
Về những cái tác hại của bia rượu nữa.
Người uống bia rượu hầu như không thưởng thức.
Cái bia rượu với.
Với tư cách là thưởng hưởng thụ văn hóa.
Mà đây là ăn nhậu.
Ăn nhậu là chè chén.
Nhậu nhẹt và tất cả cái đó đều đem lại những hệ lụy.
Nó phải là tệ nạn.
Bây giờ nó trở thành.
Và rất đáng báo động.
Lấy cái kinh nghiệm của chính bản thân thôi.
Tôi đã trải qua hết các cái cung bậc.
Từ một sinh viên ngoan ngoãn không uống rượu.
Đến một cán bộ.
Đi làm việc.
Sa đà say vào các cuộc rượu.
Đến tai nạn vì rượu.
Đến những cái hối hận bất tận.
Và đến khi bỏ rượu.
Và bây giờ nhìn lại.
Thì tôi thấy một cái thế này.
Con người ta biết rượu ngon.
Và thưởng được rượu ít lắm.
Chỉ một số người đặc biệt.
Người ta mới có một cái.
Cơ địa và một cái năng lực.
Hiểu được sự tinh tế của rượu thôi.
Còn đa số chúng ta là.
Uống theo phong trào.
Uống vì nể nhau.
Uống vì giao lưu.
Uống vì vui.
Uống vì sĩ diện.
Có khi uống vị sĩ diện.
Chứ còn mình nhấc cốc rượu lên.
Mà uống biết hết tinh tế của nó đấy.
Tôi thấy ít lắm.
Không biết từ bao giờ thì.
Nó có lưu truyền cái câu gọi là.
Nam vô tiểu nhưng kỳ vô phong.
Thế nhưng mà ở đây.
Chúng ta thấy là trong cái bia rượu hiện đại.
Thì dường như phụ nữ không kém cạnh gì cả.
Thế ở đây xin có một câu hỏi dành cho.
Nhà báo, nhà văn Phong Điệp.
Là với cái nghề nghiệp và công việc của chị.
Thì chắc chắn là chị phải giao tiếp rất nhiều.
Và trải qua rất nhiều môi trường.
Thì tôi tin tưởng chắc chắn.
Rằng là chị cũng phải trải qua rất nhiều.
Những cái cuộc nhậu.
Cho dù là chủ động hay là bị động.
Muốn hay không muốn.
Cái rượu là cái nỗi ám ảnh kinh hoàng của tôi.
Và tôi hoàn toàn đồng ý.
Vì ý kiến của nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ.
Nó là một tệ nạn.
Tôi không hiểu là từ bao giờ.
Đã có một cái sự dung túng.
Từ chính xã hội này.
Là đương nhiên phải có rượu.
Các cuộc gặp nhau để nói chuyện.
Để ký kết hợp đồng.
Để cái việc gì nó thông thông mọi chuyện đi.
Thì phải có rượu.
Và khi mà tôi đi làm việc rất nhiều nơi.
Thì bao giờ ngồi vào bàn.
Thì cũng bảo là chị là nhà báo.
Chị là nhà văn.
Thì chắc chắn là chị uống được.
Trong khi thực tế tôi không uống được.
Và tôi cứ thường tìm mọi cái lý do.
Rằng là tôi không uống được.
Tôi xin khất cái chén rượu này.
Nhưng mà để mà bị ép.
Nó làm cho mình rơi vào cái cảm giác.
Là mình thật là kém cỏi khi mình không uống rượu.
Thì cái điều đấy nó đang bị xã hội dung túng.
Mà tôi nghĩ rằng là nó vô cùng xấu.
Nó khiến cho một cái điều bất bình thường.
Trở thành bình thường.
Một cái tệ nạn, trở thành một cái thứ.
Được nghiễm nhiên được công nhận.
Và chính vì thế nên là khi mấy tháng 6.
Vừa qua mà Quốc hội thông qua.
Cái luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Thì là một cái tư cách cá nhân.
Tôi rất là mừng rỡ.
Bởi vì là dù sao nó có một cái cơ sở pháp lý.
Để ngăn chặn cái chuyện này lại.
Rượu thì nó có sức hấp dẫn của nó.
Hấp dẫn riêng của nó.
Ma men mà chúng ta vẫn thường nói điều đó.
Chắc đấy có cái ma lực nào đấy ở đấy.
Tuy nhiên là chúng ta.
Điều quan trọng nhất.
Là chúng ta cần phải nhìn nhận nó trong cái bối cảnh.
Của đời sống hiện đại.
Khi mà cuộc sống bây giờ rất khác với ngày xưa.
Nếu trong cái văn hóa truyền thống như clip lúc đầu đã nói.
Thì cái cuộc sống nó khác.
Tĩnh lặng hơn, nó ít phương tiện giao thông hơn.
Rượu cũng ít hơn.
Và nói chung là những cái dịp để mà người ta có thể là.
Ăn nhậu kiểu như bây giờ là rất ít.
Nhưng bây giờ thì đây là một cuộc sống hiện đại.
Phương tiện giao thông, đường xá xe cộ.
Quán nhậu, quán ăn mọc lên.
Và ngày nào, phút nào.
Từ sáng đến đêm đều có thể ăn nhậu.
Bất kỳ lúc nào cũng thể có rượu.
Và chính điều đó nó cũng đã góp phần.
Tạo ra cái cơ sở để những người mà không biết.
Tự kiềm chế, không giữ được mình.
Họ sẵn sàng sa đà.
Tôi thấy rằng là cái yếu tố kinh tế nó cũng là một cái yếu tố.
Mà để tác động đến cái chuyện.
Mà tiêu dùng bia rượu nó tăng lên.
Thế nhưng mà tôi cũng lật lại một vấn đề là.
Nếu mà so với mặt bằng của thế giới thì Việt Nam.
Vẫn đang ở cái ngưỡng là một nước đang phát triển thôi.
Thế thì tại sao ở một cái ngưỡng như thế?
Mà chúng ta lại là có cái chỉ số.
Tiêu thụ rượu bia.
Ở cái mức hàng cao của thế giới.
Nếu mà chúng ta giàu có hẳn đi.
Có thời gian rất là nhiều tiền.
Có nhiều thời gian dư dả.
Ở một cái đẳng cấp tiêu dùng khác rồi.
Thì cái việc chi tiêu cho rượu.
Thì nó cao thì có thể hiểu được.
Nhưng mà rõ ràng ở đây là do cái lựa chọn.
Sự cuộc sống.
Không phải những cái nước phát triển họ có cái tiêu dùng thông minh.
Thì chúng ta bây giờ đang tiêu dùng không thông minh.
Khi mà dành quá nhiều.
Thời gian, quá nhiều tiền bạc.
Cho rượu bia để cuối cùng là hủy hoại.
Chính bản thân mình.
Và như vậy không thể phủ nhận được rằng.
Cái việc mà ham bia rượu.
Có vẻ như một thói xấu của người Việt.
Và nếu như các vị.
Mà để ý cũng sẽ thấy là.
Trong các quán nhậu của người Việt.
Ăn nhậu, uống nhiều rượu nhiều bia đã đành.
Nhưng lại còn rất ồn ào nữa.
Các cái nước trên thế giới.
Các nước phát triển phương Tây họ phát triển rất cao.
Cũng chính là nhờ họ.
Tiết chế được.
Họ có những quy định từ rất sớm.
Đặc biệt là những quy định vệ sinh an toàn.
Thực phẩm của họ thì chúng ta còn phải học nhiều.
Chúng ta tự do quá.
Ai cũng nấu được rượu, ai cũng ngâm được rượu.
Rượu độc hay không độc chúng ta không biết.
Và rượu thì bán khắp nơi.
Ai cũng có thể mua được. Mua được.
Và cho nên là.
Cái luật vừa rồi đấy.
Đó là một cái bước.
Hết sức đáng lưu ý.
Và chúng ta phải ủng hộ.
Để mà làm thế nào.
Chúng ta không thể bước thêm con đường bia rượu này.
Một bước nào nữa đâu.
Nếu mất đào thì chúng ta sẽ rất bi kịch.
Không thể phủ nhận được là bia rượu đang hủy hoại.
Không chỉ là cái cuộc sống.
Đời sống văn hóa, đạo đức.
Mà ngay cả những cái cuộc sống kinh tế xã hội.
Nó tạo ra rất nhiều là nguyên nhân.
Của rất nhiều những cái hậu quả lớn.
Mà chúng ta phải giải quyết.
Không chỉ là tai nạn giao thông.
Mà còn là tội phạm, tội ác và bệnh tật.
Như các vị vừa nói, đúng là.
Không ai có thể kiểm soát được.
Những cái nguồn gốc của những loại rượu.
Và chắc chắn là chứa rất nhiều chất độc.
Thế nhưng người ta vẫn uống, uống rất hồn nhiên.
Và cái đó thì lặng lẽ tích trữ.
Và lúc nào nó phát bệnh thì không thể biết được.
Và vì vậy, cái cuộc chiến đấu với bia rượu của chúng ta.
Có thể nói là vẫn đang còn rất nhiều cam go.
Nhưng mà không thể dừng lại được.
Đúng là đến lúc chúng ta phải.
Mạnh mẽ tuyên chiến với bia rượu.
Tôi thấy rằng là người Việt hiện nay đang dùng rất nhiều lý lẽ.
Để ngụy biện cho mình.
Rằng uống rượu là để cho nó vui.
Rằng những cái lễ này dịp kia phải có rượu.
Thế nhưng mà thực tế rằng là.
Cái việc mà lạm dụng rượu bia.
Nó chỉ là những cái cớ kia.
Nó không thể lấp liếm đi.
Một cái sự thật là rượu đang hủy hoại chúng ta.
Bằng rất nhiều những cái con đường khác nhau.
Bằng rất nhiều cái lý do khác nhau.
Chính mình và tôi kêu gọi mọi người.
Đầu tiên phải tu thân cái đã.
Chứ không ai khỏe hơn rượu đâu.
Tôi thấy rồi.
Anh khỏe đến mấy.
Anh 100 cân nhưng mà chỉ cần.
Một cân rượu anh cũng đổ thôi.

Không ai nói rằng tôi khỏe hơn rượu.
Cho nên là phải tu thân.
Thứ hai là phải.
Có những cách.
Thiết lập lối sống.
Trong gia đình và trong các nhóm nhỏ.
Ví dụ như là.
Cơ quan tôi.
Trước đây có một thói quen là.
Là cứ khoác túi lên vai là rủ nhau.
Sau đó chúng tôi hoảng ấy.
Bởi vì là vừa mất thời gian.
Mất tiền bạc, mất sức khỏe.
Thế là chúng tôi tập trung ba người thôi.
Dư luận và gia đình lên án.
Tôi tập trung ba người là.
Thôi chúng ta thế này.
Bước ra khỏi căn phòng.
Chúng ta sẽ giơ tay kiểu này.
Và nói một câu.
Giải tán nhé.
Không tưởng tượng một động tác ấy.
Mà là giải thoát cả một cái tập thể khỏi rượu.
Bởi vì này, ai cũng muốn giải tán.
Nhưng mà nể nhau.
Tất cả mặt mọi người đều hồ hởi bởi vì.
Tức là họ rất muốn. Chứng tỏ là các anh cũng rất có bản lĩnh nữa.
Và để kết thúc chương trình này.
Xin được hỏi anh Nguyễn Hùng Vĩ.
Với tư cách là một người.
Như anh đã nói.
Tức là đã trải qua tất cả những nỗi thăng.
Có liên quan đến rượu.
Thì nếu để có thể có một lời khuyên.
Với những người khác.
Thì anh sẽ nói điều gì?
Cách sống của tôi là không muốn.
Làm phiền lòng những người thân của mình.
Mà rượu là một trong những.
Cái mà làm phiền lòng nhất.
Những người thân yêu của mình.
Thì nên bỏ rượu đi để khỏi.
Người khác phiền lòng.
Vâng, xin cảm ơn anh Nguyễn Hùng Vĩ.
Nhà báo, nhà văn Phong Điệp.
Ý kiến của chị nếu như nói một câu thì chị sẽ nói thế nào?
Vâng, từ những cái trải nghiệm của mình trong cuộc sống.
Thì tôi có một cái mong muốn thiết tha rằng.
Mỗi người khi mà nâng cái chén rượu lên.
Thì hãy nghĩ đến tính mạng của mình.
Tính mạng những người thân của mình.
Và tính mạng những người khác trong cộng đồng.
Vâng, xin cảm ơn.
Chị Phong Điệp.
Đấy cũng là ý kiến của những người làm chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Nói thẳng tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.